Sau thời gian dài tạm ngưng hoạt động do ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19.
Thì nhiều tuyến xe buýt tại thành phố Hồ Chí Minh đã bắt đầu hoạt động trở lại.
Tại bến xe buýt công viên 23 tháng 9, quận 1, số lượng hành khách cũng như phương tiện rất thưa thớt.
Ít hơn nhiều so với thời điểm trước khi tạm dừng hoạt động.
Nhiều chuyến xuất bến khi trên xe có chưa đến 5 hành khách.
Tất cả xe đều phải bảo đảm có trang bị đầy đủ nước rửa tay và hành khách trên xe phải ngồi xen kẽ.
Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng thành phố cũng đề nghị các phương tiện từ chối phục vụ.
Đối với những hành khách không mang khẩu trang khi đứng đón xe.
Từ ngày 4 tháng 5, Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm cho phép 69 tuyến xe buýt có trợ giá được hoạt động lại.
Bảy tuyến có trợ giá khác vẫn tiếp tục tạm ngưng, còn các tuyến xe buýt không trợ giá được hoạt động lại bình thường.